Công an tỉnh Tây Ninh vừa tiến hành tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Hùng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ngụ phường Dĩ An, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương để điều tra làm rõ hành vi vận chuyển thuốc lá lậu.
Tại khu vực ấp Phước Lập, xã Phước Vinh.